Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã lưu ý quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ.
Chưa phải là làm nhân sự cụ thể cho nhiệm kỳ tới, nhưng là một bước chuẩn bị rất quan trọng.
Là cơ sở cho công tác nhân sự Ban chấp hành nhiệm kỳ khóa 13 của Đảng.
Mục Cùng suy ngẫm báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết Không để trẻ em bị xâm hại.
Tại Việt Nam, Luật Trẻ em năm 2016 đã tạo hành lang pháp lý quan trọng cho công tác bảo vệ.
Chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Tuy nhiên, qua một số vụ xâm hại trẻ em diễn ra gần đây có thể thấy.
Sau lần đầu bị xâm hại, nhiều em không trình báo sự việc sớm mà chấp nhận tiếp tục là nạn nhân của những hành vi đó.
Bên cạnh đó, việc tố cáo, trình báo các vụ việc, nhất là các vụ liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em còn chậm.
Bởi đây là vấn đề có tính nhạy cảm, cho nên người thân thường muốn giữ kín, không tố giác, sợ ảnh hưởng đến các em.
Hầu hết các vụ xâm hại tình dục trẻ em không có nhân chứng.
Việc bảo vệ hiện trường, thu thập chứng cứ thường gặp rất nhiều khó khăn khi vụ việc được đưa ra ánh sáng.
Việc lấy lời khai bị hại dễ dẫn đến trẻ bị tổn thương về tinh thần.
Sau gần 2 tháng làm việc, Kiểm toán Nhà nước vừa có báo cáo kiểm toán dự án đường sắt đô thị tuyến số 1.
Đây cũng là nội dung được đăng tải trên nhiều báo số ra hôm nay.
Đánh giá chung về dự án, Kiểm toán nhà nước nhận xét một số sai sót tồn tại trong quản lý đầu tư xây dựng.
Tiềm ẩn nguy cơ gây thất thoát lãng phí vốn đầu tư của dự án.
Cơ quan kiểm toán kiến nghị xử lý tài chính gần 2.900 tỷ đồng.
Kiểm toán nhà nước xác định ông Hoàng Như Cương, Phó trưởng ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Phê duyệt điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư và quy mô dự án tại quyết định 178 vào tháng 5 và tháng 7 năm 2015.
Ông Cương đã nộp đơn xin nghỉ việc và đi nước ngoài nhưng chưa được cấp có thẩm quyền cho phép.
Trên nhiều báo số ra hôm nay cũng đều đưa thông tin về việc chiều ngày 25 tháng 12.
Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo công bố việc ban hành quy tắc sử dụng mạng xã hội của người làm báo Việt Nam.
Quy tắc sử dụng mạng xã hội của người làm báo Việt Nam gồm 3 chương và 7 điều.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đáng chú ý, theo bộ quy tắc này, các nhà báo không được đăng tải, gỡ bài viết, hình ảnh.
Âm thanh trên mạng xã hội vì mục đích tống tiền hoặc các mục đích không trong sáng khác.
Nhà báo cũng không được đăng tải lên mạng xã hội những thông tin, vụ việc chưa được kiểm chứng.
Gây hoang mang trong nhân dân, gây thiệt hại cho các hoạt động kinh tế xã hội.
Không được đăng tải các tin, bài, hình ảnh, âm thanh trên mạng xã hội, đưa ra các bình luận.
Chia sẻ quan điểm cá nhân hoặc trích đăng lại các bài phát biểu, ý kiến trái với đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Chi hàng nghìn tỷ để bình ổn giá dịp Tết có thực chất là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Tết Kỷ Hợi năm 2019 sắp đến, các đơn vị sản xuất kinh doanh trong cả nước đang hối hả chuẩn bị phục vụ Tết cổ truyền của dân tộc.
Điểm qua hai thành phố lớn đều có sự chuẩn bị tương đối đầy đủ, chu đáo và khá toàn diện.
Với những số liệu công bố về quỹ hàng hóa để phục vụ tiêu dùng.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh 18.400 tỷ, Hà Nội 28.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, có một số vấn đề cần xem lại.
Một số chuyên gia cho rằng bình ổn giá là phi thị trường.
Trong dịp Tết phải để quyền tự do định giá cho các doanh nghiệp theo cung cầu, trừ những mặt hàng do nhà nước định giá.
Trong thực tế, điều hành giá thì đã có những trường hợp chạy theo thị trường.
Còn trên báo Hà Nội Mới hôm nay có bài Cầu vượt đi bộ, hầm bộ hành, vì sao vẫn vắng người qua.
Nhằm hạn chế ủn tắc giao thông vào giờ cao điểm ở một số tuyến đường, phố nội đô.
Đồng thời giúp người đi bộ an toàn khi đi qua đường.
Những năm qua, Hà Nội đã đầu tư xây dựng nhiều cầu vượt đi bộ, hầm bộ hành.
Thế nhưng, có một thực tế đáng buồn hiện nay là nhiều người đi bộ ngó lơ cầu vượt, hầm bộ hành.
Bất chấp nguy hiểm, cắt ngang dòng phương tiện dày đặc để qua đường.
Nhiều người vẫn có thói quen chọn đoạn đường ngắn nhất, vị trí thuận lợi nhất để đi.
Dù gần đó có cầu vượt, hầm bộ hành.
Trong khi đó, chế tài xử phạt người đi bộ không đúng nơi quy định đã có nhưng không đủ răn đe.